Tại Hà Nội, Tổng cục Thuế đã tổ chức hội nghị trực tuyến về việc hợp nhất các chi cục thuế.
Để thành lập các tri cục thuế khu vực trực thuộc 35 cục thuế tỉnh, thành phố.
Trong đợt triển khai lần thứ ba sẽ giảm 109 tri cục thuế.
Cụ thể, việc triển khai hợp nhất các chi cục thuế đợt 3 năm 2019 lần này.
Sẽ thực hiện hợp nhất 207 chi cục thuế để thành lập 98 chi cục thuế khu vực, giảm 109 chi cục thuế.
Như vậy, tính đến nay, sau hai đợt hợp nhất, Tổng cục Thuế đã sắp xếp hơn 401 chi cục thuế.
Thuộc 61 cục thuế tỉnh, thành phố để thành lập 190 chi cục thuế, giảm 211 chi cục thuế.
Số chi cục thuế trong cả nước đã giảm từ 711 còn 500 chi cục thuế.
Phát biểu tại hội nghị, lãnh đạo ngành thuế nhấn mạnh.
Việc sắp xếp chi cục thuế bước đầu hợp nhất gặp không ít khó khăn về cơ sở vật chất, địa điểm, nhân sự.
Do đó, các cục thuế cần phải làm tốt công tác tuyên truyền, công tác sắp xếp bộ máy, công tác chuyên môn nghiệp vụ.
Để không ảnh hưởng đến việc thực hiện nhiệm vụ ngân sách tại các đơn vị hợp nhất.